Trong đó, thương mại giữa hai bên sẽ chủ yếu dựa trên quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới với một số thỏa thuận cụ thể. Trên trang web chính thức, thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO khẳng định.
Kháng sinh không có tác dụng chống các loại virus mà chỉ có tác dụng đối với vi khuẩn.
Đồng thời nêu rõ virus corona nCoV là một loại virus.
Do đó sử dụng kháng sinh để phòng hay điều trị là không hiệu quả.
Theo WHO, cho tới nay chưa có loại thuốc đặc trị nào có thể phòng ngừa.
Hoặc điều trị chủng virus corona mới.
Tuy nhiên, một số biện pháp chữa trị đang được nghiên cứu và sẽ được thử nghiệm lâm sàng.
Hiện các phương pháp phòng chống đang được tích cực nghiên cứu.
Tuy nhiên, WHO cũng cho biết nếu một bệnh nhân nhập viện do nhiễm virus corona.
Vẫn có thể điều trị bằng kháng sinh vì bệnh nhân có thể đồng nhiễm vi khuẩn.
Truyền thông Thái Lan đưa tin một bệnh nhân 71 tuổi đã âm tính với virus corona.
Khi được điều trị bằng phương pháp kết hợp thuốc trị cúm với thuốc đặc trị HIV.
Theo đó, nữ bệnh nhân người Trung Quốc đã phục hồi nhanh chóng sau 48 giờ nằm viện.
Trước đó, bệnh nhân người Trung Quốc được đưa vào bệnh viện Hun Hia, Thái Lan.
Có những triệu chứng trầm trọng.
Với tình hình đó, bà được chuyển đến bệnh viện Rajavithi vào ngày 29 tháng 1 để điều trị.
Nhóm bác sĩ trực tiếp điều trị cho bệnh nhân này là bác sĩ chuyên khoa Kriengsak Antipon Wanik.
Và Phó giáo sư tiến sĩ Sopsai Kongsadao.
Cả hai đều là cán bộ y tế của bệnh viện Rajavithi Bangkok, Thái Lan.
Đây là phương pháp điều trị tiêu chuẩn chúng tôi đã sử dụng.
Hỗn hợp giữa thuốc chống HIV và thuốc điều trị cúm Oseltamivir.
Mà Trung Quốc đã từng sử dụng cũng đã chữa khỏi bệnh do hội chứng MERS. ก็ ทางจีนก็ ใช้อ ยู่ แต่ว่า เรา
Hỗn hợp này có tác dụng rất tích cực sau 48 giờ sử dụng.
Các bác sĩ tại bệnh viện Rajavithi quyết định sử dụng kết hợp Oseltamivir.
Một loại thuốc chống cúm dùng để điều trị hội chứng hô hấp Trung Đông MERS.
Cùng hai loại thuốc đặc trị HIV khác là Lopinavir và Ritonavir.
Trước khi điều trị cho bệnh nhân, nhóm bác sĩ đã kiểm tra thuốc trong phòng thí nghiệm 10 ngày.
Kết quả xét nghiệm của bệnh nhân đã chuyển sang âm tính sau 48 giờ sử dụng thuốc.
Hai giờ sau, bệnh nhân hồi phục tích cực, qua khỏi tình trạng nghiêm trọng và có thể ngồi dậy nói chuyện.
Nhóm bác sĩ cho biết họ đã thông báo nghiên cứu của mình với tạp chí y khoa.
Và sẽ sử dụng với các bệnh nhân nhiễm virus corona khác.
Số bệnh nhân nhiễm viêm phổi lạ tại Thái Lan là 19 người.
Những người này đều có nguồn gốc từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Hiện 8 bệnh nhân đã hồi phục và về nhà, 11 bệnh nhân còn lại vẫn nằm viện điều trị.
Kể từ khi dịch bệnh nCoV bùng phát đến nay, các trung tâm thương mại, nhà hàng.
Rạp chiếu phim và các địa điểm thu hút khách du lịch tại Trung Quốc vẫn vắng vẻ do lo ngại sự lây lan của virus.
Tuy nhiên, sự phát triển của nền kinh tế số lại đang phát huy tác dụng.
Góp phần giảm bớt những khó khăn và tác động của dịch bệnh đối với người dân.
Ngay sau Tết Nguyên đán, chị Vương Dung Kim, một tiểu thương ở Bắc Kinh.
Đã quay trở lại với công việc buôn bán ở chợ.
Điều khác biệt là năm nay, do dịch bệnh bùng phát, số lượng người đi chợ thưa thớt.
Do lo ngại dịch bệnh, nhiều người giờ đây lựa chọn phương thức mua hàng qua mạng.
Nhu cầu mua thực phẩm tươi sống không giảm nhiều so với trước.
Nhưng tôi nhận được nhiều yêu cầu mua hàng online hơn là bán hàng trực tiếp.
Còn anh Song Thành thì chọn phương án cho con học tại nhà qua mạng.
Trước đây khi chưa có dịch viêm phổi, con tôi đã quen với cách học trực tuyến.
Bây giờ cháu hoàn toàn ở nhà học qua mạng và tương tác với cô giáo mà không có vấn đề gì.
Nhờ vào các nền tảng mua sắm trực tuyến.
Các bà nội trợ có thể mua thực phẩm tươi sống và những đồ dùng thiết yếu.
Thậm chí cả quần áo và trang sức trên mạng.
Có thể giải trí nhờ các thiết bị điện tử thông minh.
Trong khi học sinh sinh viên có thể tham gia các lớp học trực tuyến.
Thống kê từ các nền tảng trực tuyến cho thấy.
Kể từ khi bắt đầu kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Lượng rau bán ra tăng gấp 9 lần, thịt và trứng cũng tăng 7,5 lần.
Trong khi thức ăn đông lạnh tăng tới 7 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Từ năm 2012 đến năm 2019 tại Trung Quốc.
Nền kinh tế số đã phát triển từ 11,2 nghìn tỷ nhân dân tệ.
Lên 31,3 nghìn tỷ nhân dân tệ.
Mức lớn thứ hai thế giới, đóng góp gần 35% vào GDP.
Kinh tế số càng chứng tỏ tầm quan trọng và giá trị.
Trong thời điểm bùng phát dịch bệnh.
Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển động.
Và sau đây sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Cảnh sát tại khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc.
Vừa phát hiện hai quả bom tự chế trên một chuyến tàu tại ga Logu.
Một người dọn dẹp vệ sinh đã nhìn thấy chiếc túi.
Khi mở ra thấy các thiết bị dây điện, đã nghi ngờ và báo cảnh sát.
Sau đó khoảng 50 phút, những thiết bị khả nghi này đột nhiên phát ra tiếng động và bốc khói.
Vụ việc đã khiến cho ga Logu bị phong tỏa.
Dịch vụ tàu bị đình trệ trong hơn 6 tiếng.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương tiến hành điều tra.
Vào lúc 0 giờ 5 phút sáng ngày 3 tháng 2 giờ địa phương.
Tại thành phố Thành Đô thuộc tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc.
Xảy ra một trận động đất mạnh 5,1 độ Richter.
Tâm chấn nằm ở độ sâu 21 km, kéo dài trong khoảng 10 giây.
Trong khi nhiều gia đình đã đi ngủ.
Thành phố Thành Đô sau đó đã đưa ra báo động khẩn cấp cho người dân.
Chứng khoán Trung Quốc đã giảm gần 9% do những lo ngại dịch bệnh.
Liên quan đến chủng mới của virus corona.
Chỉ số chứng khoán tại Đài Loan, Trung Quốc.
Tại Nhật Bản, chỉ số Nikkei 25 giảm 1%.
Tương tự tại Hàn Quốc, chỉ số KOSPI giảm 0,6.
Các chuyên gia nhận định thị trường vẫn đang bị giao động.
Do chưa biết khi nào các biện pháp kiềm chế.
Mới bắt kịp tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Trong khi đó, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc.
Đã bơm 1.200 tỷ nhân dân tệ, khoảng 173 tỷ đô la Mỹ vào nền kinh tế.
Nhằm giảm bớt cú sốc do dịch bệnh đối với thị trường tài chính.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Thế giới chuyển động hôm nay.